Quốc lộ 8A là tuyến giao thông huyết mạch của tỉnh Hà Tĩnh và có ý nghĩa quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh khu vực phía Tây của tỉnh.
Thế nhưng do lưu lượng phương tiện giao thông lớn nên vài năm trở lại đây.
Nhiều đoạn quốc lộ 8A đã xuống cấp và trở thành nỗi ám ảnh của lái xe khi đi qua đây.
Năm 2010, Chính phủ đã phê duyệt đầu tư nâng cấp tuyến đường với tổng số vốn hơn 1.660 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến nay, số tiền được cấp mới chỉ là 293 tỷ đồng.
Vì vậy, chủ đầu tư cũng mới chỉ nâng cấp một số đoạn đường và cầu yếu trên tuyến.
Nên một số đoạn qua xã Sơn Diệm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã bị xuống cấp nghiêm trọng. Ban ngày thì bụi mù, và ban đêm thì xe là vấp ổ gà ổ voi là rầm rầm, rất ảnh hưởng đến cuộc sống.

Nhiều lúc là nhất là về mùa mưa này, sạt lở tắc đường là đôi khi chậm trễ hàng hóa. Ngoài những đoạn đường thi công dang dở từ km 37 đến km 52 đang bị cày xới, bóc tách, tạo nên những hố sâu khi mùa mưa.
Suốt 32 km còn lại của tuyến đường từ cầu Hà Tân, huyện Hương Sơn đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Là những khúc cua hiểm trở làm ảnh hưởng tới việc đi lại của người dân.
Tuyến đường 8 đi qua khu vực Hà Tĩnh đến cửa khẩu Cầu Treo và sang Lào là một tuyến đường hết sức quan trọng.
Trong vấn đề giao thương, buôn bán, thương mại, du lịch, đầu tư của cả Việt Nam và Lào.
tuyến đường tám đi qua khu vực hà tân đến cửa khẩu cầu treo là một tuyến đường hiệt sức quan trọng
trong vấn đề giao thương buôn bán thương mại du lịch đầu tư của cả việt nam và lào
Biệt là cái thu hút đầu tư vào khu cửa khẩu Cầu Treo. Chúng tôi cũng đề nghị là Bộ Giao thông Vận tải có cái chỉ đạo các cơ quan liên quan bố trí.